Để phấn đấu cán đích nông thôn mới giai đoạn 2020-2025, nhiều địa phương trên cả nước đang khẩn trương hoàn thành các tiêu chí đã đề ra.
Trong đó có tiêu chí về điện lưới cho người dân.
Để thực hiện mục tiêu này, nhiều địa phương đang khẩn trương, nỗ lực đưa điện lưới quốc gia về các thôn bản vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Từ đó giúp người dân có thêm phương tiện, điều kiện để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Ghi nhận tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thôn Chát 1, thị trấn Tằng Lỏng, huyện Bảo Thắng những ngày này nhộn nhịp vui hơn hẳn.
Toàn bộ công việc quan trọng đều được bà con gác lại để chuẩn bị cho việc đưa điện lưới quốc gia về.
Đây là niềm mong mỏi từ rất nhiều năm của bà con trong thôn.
Như thôn Giáp 1, Giáp 2 chưa có điện thì hoàn thành cái mục tiêu là nông thôn mới, là cái huyện đầu tiên thực hiện nông thôn mới.
Việc triển khai kéo điện về các thôn bản đã tạo điều kiện cho huyện Bảo Thắng hoàn thành tiêu chí điện trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới, góp phần xây dựng huyện Bảo Thắng trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh miền núi Lào Cai.